Các doanh nghiệp vận tải khách liên tỉnh hối hả chuẩn bị cho ngày được hoạt động trở lại vào ngày mai, ngày 13 tháng 10.
Ngành hải quan nỗ lực tạo điều kiện cho doanh nghiệp trong khó khăn của dịch bệnh, thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép. Kính chào quý vị, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là các tin tức về bão số 8.

Đến ngày 14 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Trước tình hình phức tạp của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành lệnh cấm biển từ 9 giờ ngày hôm nay, ngày 12 tháng 10.
Theo đó, các địa phương huyện Lộc Hà, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Nghi Xuân, Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh được yêu cầu thông báo cấm các tàu thuyền ra khơi.
Thời gian bắt đầu từ 9 giờ ngày 12 tháng 10 và yêu cầu tổ chức hướng dẫn, sắp xếp neo đậu, tránh trú an toàn theo đúng quy định.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh chủ trì phối hợp với Tiểu ban An toàn nghề cá và các địa phương ven biển giám sát chặt chẽ.
Tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi trong khi thời tiết còn diễn biến phức tạp, bão chưa tan.
Sau khi kết thúc bão, tùy vào tình hình diễn biến thời tiết, tiếp tục cho tàu thuyền hoạt động trở lại.
Gần 4 tàu cá trên địa bàn đã vào bờ trú ẩn an toàn.
Cũng theo ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Đến sáng nay, gần 4.000 tàu cá của địa phương này đã ra vào các nơi trú ẩn an toàn.
Lượng nước sông Đồng Nai đổ về Hồ Trị An lớn buộc nhà máy phải xả lũ.
Điều tiết mực.
Nước để đảm bảo an toàn thân đập.
Sáng ngày 12 tháng 10, công ty thủy điện Trị An tiến hành xả lưu lượng qua đập tràn là 150 m khối trên giây.
Tua bin phát điện là 800 m ba trên giây.
Tổng cộng gần 1.000 mét khối trên dây nước sẽ đổ xuống hạ lưu.
Chiều nay, nhà máy dự kiến tăng lượng xả qua đập tràn lên 300 mét khối trên giây.
Khi lượng nước đổ về hồ tăng lên 1.400 đến.

Có thể thay đổi trong thời gian tới để đảm bảo an toàn sản xuất nông nghiệp vùng hạ lưu sông Đồng Nai và vận hành nhà máy.
Theo công ty thủy điện Trị An, nguyên nhân việc xả lũ là do lượng mưa lớn ở khu vực thượng nguồn sông Đồng Nai.
Thời gian qua khiến mực nước đổ về hồ rất lớn.
Đến nay, lưu lượng nước đổ về hồ trung bình là 1.050 m khối trên giây, đạt 61,6 m khối mét, cao trình an toàn đập là 62 m.
Dự báo lượng nước tăng trong những ngày tới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai yêu cầu các huyện Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch và thành phố Biên Hòa.
Có phương án gia cố bờ bao, ao nuôi trồng thủy sản, vùng thấp trũng để phòng tránh thiệt hại do có thể xảy ra.
Chuyển sang các tin tức khác.
bắt đầu từ tám h sáng ngày hôm nay
bắt đầu từ tám h sáng ngày hôm nay
Ngày 12 tháng 10, ngành đường sắt chính thức mở bán vé tàu trên các tuyến Hà Nội, Hải Phòng và tuyến Bắc Nam.
Cho khách có nhu cầu đi bằng tàu hỏa từ ngày 13 tháng 10 theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Trong giai đoạn tổ chức chạy thí điểm, ngoài việc thực hiện nghiêm chỉnh các quy định về an toàn phòng chống dịch.
Phun khử trùng tại các nhà ga, thực hiện đón trả khách và các toa xe trước khi đưa ra vận dụng.
Ngành đường sắt còn tổ chức bố trí giãn cách hành khách trên tàu theo quy định.
Các nhân viên phục vụ trên tàu, dưới ga đều đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của hướng dẫn.
Tạm thời tổ chức hoạt động vận tải khách của Bộ Giao thông Vận tải về xét nghiệm sars cov hai.
Và tiêm phòng vaccine quy định của Bộ Y tế.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định tạm thời về thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Quy định mới này áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Thí điểm từ ngày mai, ngày 13 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Ngay sau khi có những thông tin ban đầu về việc được phép hoạt động trở lại.
Các doanh nghiệp vận tải khách đã rất nhanh chóng bắt tay vào chuẩn bị sẵn sàng nhân lực.
Vận lực chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố. 2 tháng giãn cách xã hội là một khoảng thời gian không hề ngắn và đối với hoạt động vận tải thì thời gian đó còn kéo dài hơn, bởi vì hoạt động vận tải đã ngừng hoạt động từ trước khi Hà Nội tổ chức giãn cách. Rất có thể là những nhà xe này sẽ có thể được chạy trong thời gian tới và đối với các nhà xe.
quảng ninh dự kiến tổ chức năm mươi sự kiện hoạt động nhằm kích cầu du lịch
tỉnh cũng sẽ hoàn thiện ban hành bộ tiêu chí tạm thời về đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch covid mười chín đối với hoạt động du lịch
trên cơ sở đó khẩn trương thiết lập mô hình du lịch an toàn hạn chế tối đa rủi ro về dịch bệnh cho người dân và du khách
Tiến tới tháng 11 sẽ thí điểm đón khách du lịch nội địa. Kể từ nay cho đến cuối năm, Quảng Ninh dự kiến tổ chức 50 sự kiện, hoạt động nhằm kích cầu du lịch. Tỉnh cũng sẽ hoàn thiện, ban hành bộ tiêu chí tạm thời về đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch COVID-19 đối với hoạt động du lịch. Trên cơ sở đó, khẩn trương thiết lập mô hình du lịch an toàn, hạn chế tối đa rủi ro về dịch bệnh cho người dân và du khách. Nhiều đơn vị kinh doanh du lịch, các cơ sở vui chơi giải trí, nghỉ dưỡng tại Quảng Ninh cũng đã sẵn sàng mọi điều kiện, phương án phòng dịch để đón khách.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn ra phức tạp và bùng phát mạnh tại nhiều tỉnh, thành phố.
Ngành hải quan đã nỗ lực, quyết tâm cao độ, thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép, vừa chống dịch, vừa đảm bảo thông quan hàng hóa, hỗ trợ doanh nghiệp.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Là một doanh nghiệp xuất khẩu các mặt hàng nội thất có đơn hàng chủ yếu đi Mỹ và Nhật.
Trong thời gian khó khăn của dịch bệnh COVID-19, doanh nghiệp này đã được hải quan hỗ trợ.
Tạo điều kiện rất nhiều về các thủ tục hành chính.
Qua đó, doanh nghiệp yên tâm tập trung vào sản xuất kinh doanh trong những tháng còn lại của năm 2021. Thì đã tiếp cận được thị trường Mỹ đấy, thì những thủ tục hành chính của bên làm xuất khẩu thì tôi thấy khá thông thoáng, bởi vì bây giờ thì cũng là nộp tờ khai các thứ qua mạng hết, chữ ký số, ít phải chạy đi chạy lại. Hải quan cũng đã giúp đỡ rất nhiều về mặt.
Khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ngành hải quan đã chủ động kịp thời tham mưu đề xuất cấp có thẩm quyền.
Và trực tiếp ban hành nhiều văn bản về cơ chế chính sách tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Nhất là đảm bảo thông quan nhanh các lô hàng thuốc, vật tư, thiết bị y tế phòng chống dịch.
Mặt khác, ngành cũng thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh, đảm bảo quản lý nhà nước về hải quan.
Không để ảnh hưởng đến hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa của doanh nghiệp.
Ngành thuế cũng như hải quan đã thực hiện.
Rất tốt cái việc số hóa trong cái quá trình mà chúng ta chuyển đổi số vừa rồi.
Và vì thế cho nên trong một cái khoảng thời gian ngắn gần đây.
Thì ngay cả cái việc mà thông quan thì cơ quan hải quan cũng đã chấp nhận các cái chứng từ điện tử.
Và cái chữ ký số để có thể tổ chức thông quan các cái hàng hóa.
Sau đó mới có cái khâu gọi là hậu kiểm.
Các cái hóa đơn chứng từ bằng các cái chữ ký tươi hoặc là các cái chữ ký mà có cái công chứng của cơ quan công chứng.
Thì đây rõ ràng là một cái bước nó giúp cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh rút ngắn được cái thời gian sản xuất kinh doanh.
Và xuất nhập khẩu hàng của mình và đẩy mạnh cái quá trình mà kinh doanh của doanh nghiệp.
Hiện ngành hải quan cũng đang tập trung hiện đại hóa, tự động hóa công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát hải quan.
Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Bên cạnh đó, ngành hải quan còn đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, phục vụ người dân và doanh nghiệp trong thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Đến đầu tháng 9, ngành hải quan đã cung cấp 215 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Qua đó giúp doanh nghiệp xuất nhập khẩu nắm bắt được toàn bộ tiến trình hàng hóa được thông quan cũng như các vướng mắc cần xử lý.
Chúng tôi cũng đang rà soát để sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan.
Ngoài các sửa đổi ban hành cái thông tư hướng dẫn về xuất xứ thì chúng tôi đang rà soát và dự kiến cũng sẽ trong quý 2 sẽ ban hành cái thông tư sửa đổi bổ sung thông tư 3839.
Và đưa ra một loạt các cái biện pháp để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Ví dụ như là đơn giản hóa bộ hồ sơ hải quan khi làm thủ tục hải quan, cũng như là điện tử hóa hoàn toàn cái việc là nộp cái bộ chứng từ hồ sơ hải quan.
Thay đổi căn bản các phương thức thực hiện thủ tục hải quan như trước đây.
Ngoài ra là cắt giảm tối đa các thủ tục không cần thiết để hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp.
Với phương châm đồng hành với doanh nghiệp vượt khó, ngành hải quan cũng sẽ trực tiếp hướng dẫn doanh nghiệp kê khai thủ tục hải quan.
Nhanh chóng xử lý vướng mắc, không để doanh nghiệp phải chịu thêm bất cứ chi phí nào phát sinh trong quá trình làm thủ tục.
Đây là điều mà nhiều doanh nghiệp đã ghi nhận sự cố gắng của hải quan trong thời gian vừa qua.
Và hy vọng thời gian tới sẽ tiếp tục phát huy hơn nữa phương châm này để giúp các doanh nghiệp hồi phục và phát triển.
Thưa quý vị, trong 9 tháng đầu năm 2021, kim ngạch xuất khẩu, xuất nhập khẩu hàng hóa qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Vẫn tăng trưởng rất mạnh, đạt 3.060 triệu đô la Mỹ, đạt 99,4% kế hoạch năm, tăng 51,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong đó xuất khẩu được ước đạt 980 triệu đô la Mỹ.
Tăng 10,1%, nhập khẩu ước đạt 2.080 triệu usd, đạt 119,5% kế hoạch năm, tăng 80.
Sở Công Thương Lạng Sơn cho biết hơn 2 tháng còn lại của năm 2021, Sở sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nắm bắt tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu để chủ động kịp thời tham mưu, đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giải quyết linh hoạt các vấn đề khó khăn, vướng mắc phát sinh để xuất nhập khẩu hàng hóa tiếp tục.
sở công thương lạng sơn cho biết hơn hai tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi một sở sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan
Mươi năm đồng đến 45 đồng một kg, thấp nhất cả nước. Tại miền Trung Tây Nguyên từ 38.000 đến 45.000 đồng một kg. Tại miền Nam giao động trong khoảng từ 41.000 đến 44.000 đồng một kg.
Có một nghịch lý là dù giá lợn hơi đã giảm gần 50% trong 3 đến 4 tháng qua, nhưng giá thịt đến tay người tiêu dùng vẫn gần như đứng im.
Tại các chợ dân sinh, giá lợn giao động từ 80 đến 90 nghìn đồng một kg tùy loại.
Tuy nhiên, người bán vẫn cho đây là một mức giá hợp lý bởi bản thân họ cũng phải chi trả nhiều chi phí để bán được thịt đến tay người dân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.